Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đang tiếp tục lấy lời khai hai nhóm thanh niên.
Để làm rõ hành vi tàn trữ, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy vào đêm ngày 4 tháng 6.
Tại hai căn biệt thự ở khu Golden Hills, phường 3, thành phố Đà Lạt.
Trong tầng hầm của biệt thự A32 có 8 đối tượng, 4 nam và 4 nữ đang bay lắc trong tiếng nhạc và đèn laser nhiều màu sắc.
Kiểm tra người đối tượng Đỗ Văn Thành sinh năm 1996, ngụ thị trấn Đinh Văn, huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng.
Lực lượng chức năng phát hiện một gói ni lông chứa chất ketamin, một gói ni lông chứa thuốc lắc.
Cũng thời điểm trên, ở tầng hầm của biệt thự A33 phát hiện bốn đối tượng, hai nam và hai nữ đang bay lắc.
Kiểm tra căn phòng, lực lượng công an thu giữ thêm một gói chứa chất ketamin và một viên thuốc lắc.
Tại hiện trường của hai nhóm trên, lực lượng công an thành phố thu giữ nhiều dụng cụ liên quan đến việc sử dụng ma túy.
Trong số 12 đối tượng có 7 đối tượng đến từ các tỉnh thành ngoài tỉnh Lâm Đồng.
Ba đối tượng có hộ khẩu thường trú ở các huyện và hai đối tượng ở thành phố Đà Lạt.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.